Ngày hôm nay mùng 3 tháng 9, ông Doãn Quý Phiến, 53 tuổi, người lái chiếc xe chở học sinh của trường tiểu học Gateway.
Đã bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội khởi tố về tội vô ý làm chết người.
Quyết định khởi tố bị can đối với ông Phiến được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy phê chuẩn cùng ngày.
Đại diện Viện Kiểm sát quận Cầu Giấy cho biết, cũng giống như bà Nguyễn Bích Quy.
Ông Phiến bị khởi tố về tội danh vô ý làm chết người nhưng cho tại ngoại.
Ông Phiến là nhân viên hợp đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Ngân Hà.
Đơn vị tham gia đưa đón học sinh cho trường tiểu học Gateway.
Ngày 6 tháng 8, trên chiếc Ford Transit biển số 29B 06956 do ông Phiến điều khiển để đưa đón học sinh.
Cháu L được phát hiện bất tỉnh ở trên sàn sau ghế lái và được xác định tử vong sau đó.
Trước đó ngày 27 tháng 8, bà Nguyễn Bích Quý đã bị cơ quan điều tra công an quận Cầu Giấy.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội vô ý làm chết người.
Trong thời hạn 3 tháng. Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy phê chuẩn cùng ngày.